Với tinh thần sung kích tình nguyện, thanh niên thủ đô Hà Nội đang đóng vai trò thiết thực trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và một trong số những hoạt động đó là tham gia hỗ trợ các chốt kiểm tra phòng chống dịch bệnh 24 trên 24 giờ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại một điểm chốt trực đêm ở Hà Nội.
Giờ đêm tại trạm thu phí nút giao đường quốc lộ Pháp Vân Vạn Điểm thuộc địa bàn xã Hà Hồi, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Đây là điểm chốt kiểm soát các hướng ra vào khu dân cư 2 xã Hà Hồi, Vạn Điểm.
Ngoài sự có mặt của các lực lượng chức năng như cảnh sát giao thông, kiểm soát quân sự, còn có những màu áo xanh tình nguyện của thanh niên thủ đô.
Công việc chủ yếu của đoàn viên tại đây là ghi chép, thu thập thông tin, đo thân nhiệt người tham gia giao thông.
Hàng trăm chốt trực với sự có mặt của hàng nghìn thanh niên thủ đô đã phần nào hỗ trợ.
San sẻ công việc cho các lực lượng chức năng để họ có thêm thời gian nghỉ ngơi và góp phần vào việc chung tay phòng chống dịch bệnh COVID-19.